Công tố tại phiên tòa đã đề nghị hội đồng xét xử áp dụng các mức án đối với từng bị cáo. Luận tội các bị cáo, Viện Kiểm sát nhận định vụ án Trương Xuân Đức và đồng phạm là điển hình lợi ích nhóm.
Sự câu kết giữa doanh nghiệp và một số cán bộ nhà nước gây thiệt hại tài sản nhà nước.
Theo đó, từ năm 2014 đến năm 2021, Đức và vợ là Nguyễn Thị Ngọc Anh đã lập, quản lý điều hành 26 công ty.
Để mua bán trái phép hóa đơn giá trị gia tăng.
Tháng 10 năm 2022, biết tin công an tỉnh Quảng Ninh điều tra về công ty, Đức đã bỏ trốn và dặn vợ.
Đến gặp bị cáo Đỗ Hữu Ca, người có mối quan hệ thân thiết với Đức để nhờ vả chạy tội.
Sau đó, tại nhà bị cáo Ca, Ngọc Anh nhờ ông Ca tìm hiểu tác động chạy án cho Đức.
Mọi chi phí sẽ chuẩn bị theo yêu cầu.
Qua trao đổi, bị cáo ca biết doanh số bán hóa đơn VAT của công ty khoảng 200 tỷ đồng.
Nên Bảo Ngọc Anh phải chuẩn bị số tiền là 10% doanh thu cùng một số khoản chi phí khác để lo lót.
Viện kiểm sát xác định bị cáo Đỗ Hữu Ca mặc dù không có khả năng giúp vợ chồng Đức.
Thoát việc bị xử lý hình sự, nhưng vẫn gian dối, hứa hẹn giúp đỡ và nhận 35 tỷ đồng.
Theo viện kiểm sát, bị cáo ca đã thay đổi lời khai.
Thành khẩn khai nhận việc cầm 35 tỷ đồng của vợ chồng Trương Xuân Đức.
Đồng thời thừa nhận cáo trạng của Viện Kiểm sát truy tố đúng người đúng tội.
Do đó, Viện Kiểm sát ghi nhận bị cáo Đỗ Hữu Ca đã thành khẩn khai báo.
Ăn năn hối cải và nộp lại 35 tỷ đồng nên đây là căn cứ để giảm nhẹ hình phạt.
Ngoài ra, quá trình công tác.
Bị cáo ca nhận được 6 huân chương, 3 huy chương các loại.
Được tặng nhiều bằng khen, giấy khen và nhiều cơ quan ban ngành tại Hải Phòng.
Cũng như cá nhân có đơn xin giảm nhẹ hình phạt cho bị cáo.
Bào chữa cho bị cáo Đỗ Hữu Ca.
Luật sư cho rằng mức án phạt tù mà bị cáo này bị đề nghị là quá nặng.
Theo luật sư, tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản là tội có tính chất chiếm đoạt với lỗi cố ý của chủ thể.
Và đặc biệt là thủ đoạn gian dối của người phạm tội luôn phải có trước việc chuyển giao tài sản.
Trong vụ án này, theo lời khai của Ngọc Anh và Trương Xuân Đức.
Thì việc thực hiện chuyển giao tài sản lại được thực hiện trước.
Ông Đỗ Hữu Ca không hề đưa ra thông tin giả mạo, thông tin sai sự thật nhằm gian dối.
Lừa đảo để Đức mang tiền đến cho ông ca.
Luật sư nêu quan điểm. Vẫn theo luật sư, trong vụ án này, như kết luận điều tra xác nhận.
Kể cả khi nhận số tiền 35 tỷ đồng đến lần thứ tư, lần cuối giao tiền.
Bị cáo ca vẫn nói chưa nắm được thông tin gì từ phía công an tỉnh Quảng Ninh.
Như vậy, cả đến khi nhận tổng số tiền lớn là 35 tỷ đồng, ông Đỗ Hữu Ca vẫn phản ánh rất chân thật.
Theo luật sư, bản thân bị cáo Trương Xuân Đức, Nguyễn Thị Ngọc Anh cũng không bao giờ nghĩ rằng.
Ông Đỗ Hữu Ca lại lừa đảo nhằm chiếm đoạt tiền của mình.
Tại phiên tòa, bị cáo ca đã nhận thức được hành vi vi phạm pháp luật của mình.
Đã thành khẩn khai nhận và xin được nhận sự khoan hồng của pháp luật.
Cuối phần bào chữa, luật sư đề nghị tòa xem xét nguyên nhân.
Hoàn cảnh dẫn đến hành vi phạm tội của ông ca là vì tình cảm, coi Đức như anh em trong nhà.
Và xem xét bị cáo ca không có động cơ vụ lợi.
Đồng thời, bị cáo này có nhiều tình tiết giảm nhẹ như đã nộp lại 35 tỷ cho cơ quan điều tra.
Có nhiều cống hiến trong sự nghiệp và được tặng thưởng nhiều huân chương, huy chương.
Đối đáp lại quan điểm trên, Viện Kiểm sát cho rằng số tiền bị cáo ca lừa đảo đặc biệt lớn, 35 tỷ.
Do có tình tiết giảm nhẹ nên đã đề xuất mức án dưới khung truy tố.
Đề nghị của luật sư cho bị cáo ca không bị cách ly khỏi xã hội, được hưởng án treo là không có căn cứ.
Viện kiểm sát nêu quan điểm.
Theo cơ quan công tố, sâu chuỗi toàn bộ chứng cứ có trong vụ án có thể thấy.
Bị cáo ca đã nhận 35 tỷ giữ vài tháng mà không có bất cứ hành động nào để tác động nhờ vả.
Đại diện viện kiểm sát nêu quan điểm đối đáp.
Lời khai của các bị cáo cho thấy khi vợ chồng Đức đến nhà.
Ông ca bảo cứ về nhà ăn Tết bình thường, tôi lo xong hết rồi.
Đó là.
Tạo niềm tin, hành vi chuyển hóa tội phạm, pháp luật phải nghiêm minh, bất kể là ai.
Chúng tôi đã xem xét các tình tiết giảm nhẹ, trong đó có các đơn xin giảm nhẹ của ông ca.
Theo đó, Viện Kiểm sát đề nghị xử phạt bị cáo Đỗ Hữu Ca từ 10 đến 11 năm tù.
Về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Liên quan, bị cáo Trương Xuân Đức, người đã đưa 35 tỷ cho bị cáo ca nhằm chạy tội.
Bị đề nghị từ 24 đến 30 tháng tù về tội mua bán trái phép hóa đơn.
Chứng từ thu nộp ngân sách nhà nước.
Và từ 7 năm đến 7 năm 6 tháng tù về tội đưa hối lộ.
Tổng hợp hình phạt chung cả hai tội là từ 9 năm đến 10 năm tù.
Giữ vị trí kế tiếp bị cáo Nguyễn Thị Ngọc Anh, vợ của Đức.
Bị đề nghị từ 4 năm 6 tháng đến 6 năm tù về cả hai tội danh như bị cáo Đức.
Với nhóm tội nhận hối lộ, Viện kiểm sát đề nghị mức án từ 6 năm 6 tháng tù đến 7 năm tù.
Đối với bị cáo Nguyễn Đình Đương, cựu tri cục trưởng Tri cục Thuế huyện Cát Hải.
Và mức án 4 năm 6 tháng đến 5 năm 6 tháng đối với Đỗ Thanh Hoài, cán bộ dưới quyền bị cáo Đương.
Các bị cáo còn lại, người cao nhất bị đề nghị từ 18 đến 24 tháng tù.
Trong đó có nhiều bị cáo bị đề nghị phạt tiền với mức thấp nhất là 300 triệu đồng.
Và nhiều nhất là 3 tỷ đồng.
Theo tội danh bị truy tố tương ứng là mua bán trái phép hóa đơn.
Chứng từ thu nộp ngân sách nhà nước và trốn thuế.
Trong lời nói sau cùng trước tòa, cả 13 bị cáo.
Trong đó có bị cáo Đỗ Hữu Ca đều bày tỏ sự ăn năn hối cải.
Và chỉ mong hội đồng xét xử xem xét giảm nhẹ hình phạt.
Ông ca cũng xin hội đồng xét xử giảm nhẹ hình phạt cho vợ chồng bị cáo Trương Xuân Đức.
Về phía mình, cựu giám đốc công an thành phố Hải Phòng thành thật xin lỗi.
Vì đã không thực hiện được lời thề với Đảng, Nhà nước và ngành công an.
Xin lỗi Đảng bộ, chính quyền và nhân dân thành phố Hải Phòng.
Nơi đã cưu mang, đùm bọc và dành cho mình những tình cảm tốt đẹp.
Đồng thời mong hội đồng xét xử xem xét các yếu tố khoan hồng, giảm nhẹ hình phạt.
Để sớm trở về chữa bệnh, đỡ gánh nặng cho gia đình, xã hội.
Bản thân tôi suốt thời gian gần 50 năm miệt mài công tác.
Gia đình, anh em trong gia đình, bạn bè chịu thiệt thòi nhiều vì tôi.
Giúp tôi hoàn thành nhiệm vụ.
Đến cuối đời, tôi vì lụy tình mà phạm tội để gây ra biết bao nhiêu hậu quả.
Tôi chưa làm được gì giúp đỡ cho gia đình cả.
Thế nhưng đến cuối đời, vì chuyện này mà đem thân già đầy bệnh tật vào.
Giam công an tỉnh Quảng Ninh, tạo nên gánh nặng cho gia đình, cho xã hội.
Một lần nữa tôi rất đau khổ và hối hận.
Tôi chỉ biết xin với quý hội đồng xem xét các yếu tố khoan hồng cho tôi.
Được giảm nhẹ hình phạt, sớm được trở về chữa bệnh cho bản thân mình.
Đỡ gánh nặng cho gia đình và xã hội.
Tôi xin trân trọng cảm ơn.
Ông ca nói lời sau cùng.
Ông ca cho biết đêm qua ông đã suy nghĩ rất nhiều.
Với những câu hỏi của hội đồng xét xử và viện kiểm sát.
Ông thấy nhận thức của mình chưa rõ.
Hôm qua tôi khai trước tòa, tôi với Ngọc Anh cũng đồng quan điểm với nhau.
Nhưng không trao đổi với nhau, không hiểu ý nhau.
Nên đã có những hành vi sai phạm như cáo trạng của Viện Kiểm sát đã truy tố.
Tôi nhận thức được hành vi phạm tội của mình đúng như kết luận của Viện Kiểm sát đã nêu.
Do tuổi đã cao, việc cập nhật các vấn đề liên quan đến pháp luật còn hạn chế.
Nên chiều qua tôi có những ý kiến chưa được thông suốt.
Tôi xin chân thành cảm ơn quý hội đồng xét xử.
Và quý viện kiểm sát đã giải thích cho tôi hiểu về hành vi sai phạm của mình.
Tôi nhận thức được hành vi sai trái của mình và xin hội đồng xét xử giảm nhẹ hình phạt cho tôi.
Ông ca trình bày.
Trước đó, ngày đầu tiên diễn ra phiên xét xử sơ thẩm.
Ông Đỗ Hữu Ca đã có màn đáp trả gay gắt với vợ chồng trùm hóa đơn Trương Xuân Đức và Nguyễn Thị Ngọc Anh.
Vợ chồng ông trùm mua bán hóa đơn trái phép Trương Xuân Đức và Nguyễn Thị Ngọc Anh.
Được hội đồng xét xử yêu cầu lên xét hỏi về tội danh đưa hối lộ.
Đối với hành vi đưa hối lộ cho các bị cáo Nguyễn Đình Đương.
Cựu tri cục trưởng Tri cục Thuế huyện Cát Hải, thành phố Hải Phòng và Đỗ Thanh Hoài.
Cựu công chức Tri cục Thuế huyện Cát Hải, Hải Phòng số tiền 362 triệu đồng.
Vợ chồng Đức thừa nhận việc này.
Khai trước tòa, bị cáo Đương và Hoài cũng thừa nhận nhận hối lộ của vợ chồng Đức là 362 triệu đồng.
Tiếp tục xét hỏi tội đưa hối lộ của vợ chồng Đức đối với bị cáo Đỗ Hữu Ca.
Bị cáo Đức và Ngọc Anh đồng ý với nội dung cáo trạng truy tố, không có ý kiến khác.
Đức và Ngọc Anh khẳng định lại một lần nữa trước tòa đã 4 lần mang tiền đến nhà bị cáo ca.
Với số tiền là 35 tỷ đồng để nhờ ông ca chạy tội.
Ông chủ mua bán hóa đơn trái phép Trương Xuân Đức khai.
Có quan hệ thân quen như em với bị cáo Đỗ Hữu Ca khoảng 19 năm, công việc gì nhà ca.
Vợ chồng ông Đức đều có mặt.
Khi hành vi mua bán hóa đơn bị phát giác, Đức đã bỏ trốn và Ngọc Anh đến nhà ông ca nhờ chạy tội.
Được ông ca đồng ý. Khai trước tòa, bị cáo Đỗ Hữu Ca thừa nhận Ngọc Anh 4 lần đến nhà đưa tiền.
Với số tiền là 35 tỷ đồng.
Việc này có sự ngộ nhận rất lớn.
Tôi coi Đức như em ruột nên cố gắng cứu Đức trên tinh thần đúng pháp luật.
Do đó, khi Đức vi phạm pháp luật chiếm đoạt tiền nhà nước thì phải khắc phục trả lại, bị cáo ca khai.
Theo lời khai của bị cáo ca.
Quá trình trao đổi với Ngọc Anh, biết Đức có công ty ở Quảng Ninh về mua bán hóa đơn.
Có thể được trích lại 10% lợi nhuận.
Do đó, Ngọc Anh ang áng phải chuẩn bị số tiền như vậy và mang số tiền đó đến nhà bị cáo ca.
Ông Đỗ Hữu Ca khai, bản thân khi còn làm giám đốc công an.
Chỉ làm công tác quản lý, không nắm rõ về hoạt động hóa đơn giá trị gia tăng.
Nên mới bảo Ngọc Anh tìm mọi cách gọi Đức về để hỏi cho rõ việc làm của Đức là như thế nào.
Tôi rất muốn gặp Đức để đưa Đức ra đầu thú.
Nhưng không được, tôi không bảo Ngọc Anh mang tiền đến nhà tôi.
Cách Ngọc Anh mang tiền đến cũng cập rập, vội vàng.
Mang tiền đến, Ngọc Anh chỉ nói là anh cất tiền đi cho em.
Tôi nghĩ Đức đi vắng, nhà có ba mẹ con nên Ngọc Anh mang tiền đến nhà tôi để gửi.
Khi nào lấy thì đến lấy.
Bị cáo ca giải thích trước tòa.
Tiếp tục khẳng định tại tòa, bị cáo ca cho rằng.
Không hiểu ý của Ngọc Anh là mang tiền để nhờ chạy tội.
Mà chỉ nghĩ mang tiền đến gửi.
Tôi chủ quan khi Ngọc Anh mang tiền đến không.
Hỏi tiền ở đâu, tiền để làm gì?
Mặc nhiên tôi chấp nhận ý nguyện của Ngọc Anh.
Tâm nguyện của tôi là cứ giữ lấy số tiền này.
Khi nào Đức xong việc thì đến lấy.
Khi tôi nhận thấy tiền này liên quan đến vụ án công an tỉnh Quảng Ninh đang làm.
Tôi đã chủ động nộp lại.
Cơ quan kiểm đếm thì tôi mới biết số lượng là 35 tỷ đồng.
Bị cáo Đỗ Hữu Ca khai.
Bị cáo Đỗ Hữu Ca nói thêm.
Tôi rất bực mình vì sự đường đột của Ngọc Anh.
Nhưng lúc đó, nghĩ mình phải giúp Đức trong lúc khó khăn.
Nên không nói gì, đã để Ngọc Anh đem tiền đến vào nhà mình.
Những lần sau, Ngọc Anh đem tiền tới.
Tôi cũng chỉ nghĩ đó là tiền để khắc phục hậu quả.
Nên đồng ý mang vào nhà.
Hoàn toàn không biết tiền đó mang đến nhờ mình chạy tội.
Đó là cái sai lớn nhất của tôi.
Sau 4 lần nhận tiền từ vợ chồng Đức.
Bị cáo ca đã để tất cả túi tiền vào chân giường ngủ của mình.
Để trông giữ cẩn thận ngày đêm.
Bị cáo không hề động đến hay tiêu đồng nào.
Tiền của Đức còn nguyên đến khi Đức bị bắt.
Khi nhận thấy số tiền này liên quan đến vụ án công an tỉnh Quảng Ninh đang điều tra.
Nên bị cáo đã chủ động nộp lại cho cơ quan chức năng.
Khi kiểm đếm, bị cáo ca mới biết số tiền đó là 35 tỷ đồng.
Tôi chỉ giữ cho Đức, không có ý định lừa đảo hay chiếm đoạt tiền của Đức.
Tôi xin chịu trách nhiệm về số tiền này.
Tòa xử tôi như thế nào thì tôi sẽ chấp nhận như thế.
Bị cáo ca phân trần.
Yêu cầu đối đáp với lời khai của bị cáo ca.
Vợ chồng bị cáo Trương Xuân Đức, Nguyễn Thị Ngọc Anh khẳng định.
Mang tiền đến nhà bị cáo ca để nhờ chạy án.
Chứ không phải mang tiền đến để gửi.
Bị cáo Ngọc Anh và Trương Xuân Đức liên tục tố cáo hành vi nhận tiền mà không chạy án.
Rồi không chịu trả lại cho ông ca.
Bị cáo Đức nói, rất buồn đến mức sống không được, chết cũng không xong.
Bị cáo coi anh ca như anh trai, nhưng anh ấy làm mà không dám nhận.
Việc đưa tiền cho ông ca để chạy tội là rõ như ban ngày.
Tôi chưa bị điên để tự dưng cứ cầm tiền đến hết lần này tới lần khác đến nhà anh ca.
Nếu anh ấy ân tình với tôi, hướng dẫn cho tôi đúng luật.
Thì hôm nay tôi đã không đến mức này.
Bị cáo Trương Xuân Đức nói tại tòa.
Vợ của Đức là bị cáo Nguyễn Thị Ngọc Anh cũng khẳng định.
Số tiền 35 tỷ đồng trong 4 lần mang đến là để nhờ ông ca chạy tội cho chồng.
Mọi lời khai đều đúng trong cáo trạng.
Hôm bị cáo tới nhà anh ca để hỏi vì sao chồng mình vẫn bị bắt và xin lại số tiền đã đưa.
Ông ca không trả tiền còn mắng và đuổi bị cáo về.
Do hai gia đình lâu nay có mối quan hệ thân tình.
Nên bị cáo đành im lặng ra về, Ngọc Anh khai.
Trái với lời tố của vợ chồng Trương Xuân Đức.
Bị cáo Đỗ Hữu Ca khẳng định chưa hề yêu cầu vợ chồng Đức đưa tiền cho mình.
Ông ca cũng nói không hứa chạy tội hay chạy án gì cho họ.
Chỉ hướng dẫn họ thu xếp tiền để khắc phục hậu quả theo quy định của pháp luật.
Cựu giám đốc công an thành phố Hải Phòng không nhận tội mà cáo trạng truy tố.
Bị cáo Cao phủ nhận lời buộc tội của vợ chồng Đức mà ông nói coi như ruột thịt.
Khi Ngọc Anh nhiều lần tìm tới khóc lóc.
Quỳ giữa nhà xin cứu lúc Đức bị công an tỉnh Quảng Ninh điều tra.
Bị cáo rất lo lắng và muốn giúp Đức.
Bị cáo chỉ mong muốn cứu Đức trên cơ sở quy định của pháp luật.
Chứ không đồng ý để Đức mang tiền đi chạy tội.
Bị cáo ca nói đi nói lại tại tòa rằng.
Đã giải thích cho gia đình Đức về nguyên tắc khi xâm phạm tiền của nhà nước.
Thì phải hoàn trả lại và bồi hoàn thiệt hại để nhận sự khoan hồng.
Về việc nhận 35 tỷ đồng sau 4 lần vợ chồng Đức mang tới.
Ông ca khẳng định tiền đó không phải để chạy tội.
Mà giữ hộ cho Đức nhằm khắc phục hậu quả.
Bị cáo không nhận chạy án, không có ý định chiếm dụng hay lừa đảo tiền của gia đình Đức.
Theo bị cáo ca, mỗi lần Ngọc Anh mang tiền tới nhà đều là tự ý.
Không nói tiền đó là gì, không kiểm đếm và không có giấy tờ chứng thực.
Ngọc Anh chỉ nói anh cất tiền đi cho em.
Khi bị cáo Đỗ Hữu Ca chối tội.
Trương Xuân Đức lập luận, nếu ông ca coi bị cáo là anh em.
Thì không anh em nào sống như thế cả.
Nếu không giúp được bị cáo thì ông ca đừng nhận tiền, đừng hứa.
Nếu để từ đầu cho bị cáo Đức chủ động thì gia đình đã không đến cơ sự như hôm nay.
Thậm chí lúc chủ tọa hỏi Đức có xin giảm án cho ông ca hay không.
Thì Trương Xuân Đức lạnh lùng nói không có ý kiến gì, mong pháp luật xử đúng người đúng tội.
Bị cáo Đức cũng từ chối chất vấn của luật sư.
Tỏ thái độ oán hận anh ca và không muốn nói gì thêm.
Hội đồng xét xử làm rõ chi tiết khi Ngọc Anh đến nhà ông ca đòi lại tiền.
Ông ca không trả.
Ngọc Anh khai tình tiết này nhưng bị cáo ca phủ nhận.
Hội đồng xét xử hỏi cựu giám đốc công an thành phố Hải Phòng.
Bị cáo thấy cáo trạng mô tả hành vi phạm tội của bị cáo có đúng hay không?
Bị cáo ca trả lời bản thân ngay từ đầu không có ý đồ lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Có nhận tiền nhưng do không rõ Ngọc Anh mang tiền đến làm gì, không hiểu ý nguyện của Ngọc Anh.
Hội đồng xét xử hỏi, bị cáo khai như vậy thì cáo trạng truy tố là sai à?
Ông Đỗ Hữu Ca trả lời.
Tôi không dám kết luận như thế, tôi khai báo hết sức thành khẩn.
Tôi mang tiền nộp lại khi chưa có quyết định tố tụng gì với tôi.
Tôi không hứa hẹn, cam kết, dụ dỗ gì vợ chồng Ngọc Anh.
Khi được chủ tọa hỏi việc Viện Kiểm sát Nhân dân tỉnh Quảng Ninh truy tố tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản có đúng hay không?
Ông ca nói không dám kết luận, khẳng định bản thân không ngụy tạo tình tiết để đòi tiền vợ chồng Đức.
Không cam kết thỏa thuận, hợp đồng nào về việc chạy tội cho Đức.
Đại diện Viện Kiểm sát công bố lời khai của bị cáo ca tại cơ quan điều tra và hỏi lại lời khai có đúng không?
Bị cáo ca tiếp tục giữ nguyên lời khai tại tòa.
Đại diện Viện Kiểm sát cảnh cáo bị cáo ca cần khai báo thành khẩn để được hưởng sự khoan hồng của pháp luật.
Bởi cơ quan tố tụng thu thập các chứng cứ một cách đầy đủ, đúng trình tự và khách quan.
Lời khai nhận tội hoặc chối tội của bị cáo chỉ có giá trị khi phù hợp với tài liệu, chứng cứ có trong hồ sơ vụ án.
Đại diện Viện Kiểm sát Nhân dân tỉnh Quảng Ninh hỏi bị cáo Đỗ Hữu Ca.
Nếu bị cáo có ý định giúp Đức khắc phục hậu quả từ số tiền mang đến gửi nhà bị cáo thì không cần chờ Đức về.
Bị cáo nói vậy là bao biện, tư tưởng bị cáo là chưa đúng.
Khi bản thân nguyên là thủ trưởng cơ quan cảnh sát điều tra, giám đốc công an thành phố Hải Phòng.
Thì bị cáo biết được gì và mất gì trong việc khai báo?
Sau truy hỏi của vị đại diện viện kiểm sát, bị cáo Đỗ Hữu Ca im lặng và nói không có ý kiến thêm.
Vụ án trên có 13.
Bị cáo bị đưa ra xét xử với 5 nhóm tội danh gồm lừa đảo chiếm đoạt tài sản, trốn thuế.
Mua bán trái phép hóa đơn chứng từ thu nộp ngân sách nhà nước, nhận hối lộ và đưa hối lộ.
Bị cáo Đỗ Hữu Ca, cựu giám đốc công an thành phố Hải Phòng bị đưa ra xét xử về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Với cáo buộc nhận 35 tỷ đồng để hứa hẹn chạy án.
Theo cáo trạng, năm 2005, Trương Xuân Đức, 53 tuổi.
Trú tại phường Đằng Hải, quận Hải An, thành phố Hải Phòng.
Thuê dịch vụ thành lập công ty cổ phần Khánh Dung để hoạt động mua bán trái phép hóa đơn kiếm lời.
Năm 2007, Trương Xuân Đức kết hôn với Nguyễn Thị Ngọc Anh, 45 tuổi.
Cùng vợ quản lý, điều hành công ty cổ phần Khánh Dung hoạt động mua bán trái phép hóa đơn giá trị gia tăng.
Ngọc Anh có vai trò là kế toán trưởng của công ty và được Đức giao nhiệm vụ quản lý bộ phận kế toán kê khai báo cáo thuế.
Hợp thức hóa số hóa đơn và làm các thủ tục thành lập các công ty để hoạt động.
Mua bán trái phép hóa đơn.
Từ năm 2014 đến năm 2021, vợ chồng Đức đã sử dụng căn cước công dân của cả hai và chứng minh thư nhân dân.
Căn cước công dân của các cá nhân là người thân, người quen, bạn bè hoặc nhân viên làm thuê.
Để thành lập thêm các công ty hoạt động mua bán trái phép hóa đơn kiếm lời.
Với phương thức này, từ năm 2005 đến khi bị bắt giữ, Trương Xuân Đức cùng vợ đã thành lập.
Quản lý, điều hành 26 công ty để mua bán trái phép hóa đơn giá trị gia tăng.
Trong đó, kết quả điều tra xác định từ tháng 3 năm 2013 đến tháng 5 năm hai nghìn.
Tại địa bàn các thành phố Hải Phòng, Hà Nội, Hải Dương và Quảng Ninh.
Vợ chồng Đức Ngọc Anh đã mua bán 15.674 hóa đơn, thu lợi bất chính lên đến 41,2 tỷ đồng.
Theo cáo trạng, khoảng tháng 10 năm 2022, vợ chồng Đức biết tin Trương Văn Nam là cháu của Đức.
Bị cơ quan an ninh điều tra công an tỉnh.
Quảng Ninh bắt. Khám xét liên quan đến hành vi mua bán trái phép hóa đơn.
Đồng thời cũng điều tra xác minh về công ty của vợ chồng Đức quản lý điều hành.
Do lo sợ bị xử lý liên quan, Đức đã bỏ trốn và chỉ đạo vợ đến gặp cựu giám đốc công an thành phố Hải Phòng.
Đỗ Hữu Ca đã nghỉ hưu, là người có mối quan hệ thân thiết với Đức để nhờ chạy tội.
Sau đó, Ngọc Anh đến nhà ông Đỗ Hữu Ca tại xã Kênh Giang, huyện Thủy Nguyên, thành phố Hải Phòng.
Thông báo về việc Trương Văn Nam bị bắt.
Và công an tỉnh Quảng Ninh đang thu thập hồ sơ liên quan đến công ty Thái Bình Dương.
Mà Đức và Ngọc Anh quản lý, điều hành hoạt động mua bán trái phép hóa đơn.
Ngọc Anh nhờ ông ca tìm hiểu, tác động chạy án cho Đức không bị công an tỉnh Quảng Ninh xử lý hình sự.
Mọi chi phí sẽ chuẩn bị theo yêu cầu của ông ca.
Qua trao đổi được biết, doanh số bán ra của công ty Thái Bình Dương là khoảng 200 tỷ đồng.
Mặc dù không làm việc gì để lo chạy tội cho Đức.
Song ông Đỗ Hữu Ca vẫn bảo vợ chồng Ngọc Anh.
Phải chuẩn bị số tiền là 10% doanh thu bán ra của công ty Thái Bình Dương.
Tương đương 20 tỷ đồng và một số tiền tiêu cực phí khác để lo chạy tội.
Từ cuối tháng 10 năm 2022 đến khoảng tháng 12 năm 2022.
Vợ chồng Đức đã 4 lần đến gặp và đưa tổng cộng 35 tỷ đồng cho ông Đỗ Hữu Ca.
Tại nhà ở thôn Trại Trên, Đồng Phản, xã Kinh Giang, huyện Thủy Nguyên.
Lần đầu vào ngày 31 tháng 10, Đức rút 8 tỷ đồng từ tài khoản cá nhân.
Và vay của một người bạn 2 tỷ đồng.
Sau đó cầm số tiền trên đựng trong hai túi du lịch.
Tối Màu đi taxi về thành phố Thái Bình gặp bạn nhờ chuyển cho Ngọc Anh.
Ngọc Anh sau đó mang đến phòng khách nhà ông Đỗ Hữu Ca.
Khi gặp, Ngọc Anh nói chỉ chuẩn bị được 10 tỷ đồng.
Nhờ ông ca giúp chạy tội cho Đức và được ca đồng ý.
Sau đó Ngọc Anh để lại tiền và ra về.
Khoảng một tuần sau, nhiều lần qua hỏi ông ca về việc lo chạy án.
Nhưng nhận được trả lời chưa thấy thông tin gì từ phía cơ quan điều tra công an tỉnh Quảng Ninh.
Nên Đức lo lắng, về nhà lấy tiếp 5 tỷ đồng rồi trực tiếp mang đến nhà ông ca.
Tiếp tục nhờ chạy án và được ông ca đồng ý.
Lần thứ ba vào ngày 11 tháng 1.
Thời điểm này, mặc dù đã hai lần đưa tiền cho ông ca.
Nhưng cơ quan điều tra vẫn tiếp tục thu thập hồ sơ liên quan đến các công ty của mình.
Nên vợ chồng Đức quyết định rút thêm 15 tỷ đồng từ ngân hàng.
Để đưa cho cựu giám đốc công an thành phố Hải Phòng lo chạy tội.
Xe ngân hàng sau đó đã được đưa Ngọc Anh đến nhà ông ca.
Nhân viên ngân hàng này còn giúp Ngọc Anh xách hai bao tiền để vào trong phòng khách nhà ông ca.
Sau đó đi về.
Ngọc Anh nói đã mang đến 15 tỷ và đưa cho ông ca xem bản chụp tới công văn.
Của cơ quan an ninh điều tra công an tỉnh Quảng Ninh thu thập hồ sơ liên quan đến các công ty của Trương Xuân Đức.
Tại cơ quan thuế để ông ca lo chạy tội cho đúng.
Ông ca bảo Ngọc Anh cứ đi về.
Đi để ông lo việc này.
Lần thứ tư là vào ngày 1 tháng 12.
Thời điểm ngay sau khi cơ quan an ninh điều tra công an tỉnh Quảng Ninh tiếp nhận hồ sơ liên quan đến các công ty của vợ chồng Đức tại cơ quan thuế.
Thấy việc chạy án chưa có kết quả nên Đức chỉ đạo Ngọc Anh tiếp tục mang thêm 5 tỷ đồng đến nhà đưa cho ông Đỗ Hữu Ca.
Khi gặp, Ngọc Anh nói đưa thêm 5 tỷ đồng nhờ ông ca chạy tội giúp Đức vì tình hình quá nguy cấp.
Sau khi nghe Ngọc Anh cho biết.
Đức vẫn đang lẩn trốn.
Ông ca đã nói chuyện qua điện thoại của Ngọc Anh với Đức.
Qua điện thoại, ông ca bảo Đức về gặp mình.
Hôm sau, vợ chồng Đức đến gặp hỏi về kết quả chạy án.
Nhưng ông ca vẫn nói chưa nắm được thông tin gì từ phía công an tỉnh Quảng Ninh.
Và bảo Đức về nhà ông ca ở một thời gian để tiện trao đổi công việc.
Nhưng Đức từ chối.
Sau 4 lần đưa tiền chạy tội.
Nhưng vẫn không có kết quả phản hồi.
Gần trước Tết Nguyên đán năm 2024.
Đức lại cùng vợ đến nhà ông ca.
Tại xã Kênh Giang, huyện Thủy Nguyên để hỏi kết quả chạy án.
Tại đây, ông ca nói đã lo xong việc ở công an Hải Phòng.
Còn ở công an tỉnh Quảng Ninh thì đã nhờ người tên Giang.
Là người có mối quan hệ rộng trong lực lượng công an lo xong việc.
Nếu cần, ông ca sẽ bố trí cho sang Quảng Ninh gặp người đàn ông tên Giang.
Đồng thời bảo Đức cứ yên tâm về nhà ăn Tết, không phải lo lắng.
Vì nể nang ông ca nên Đức và Ngọc Anh không sang Quảng Ninh gặp ông Giang.
Đồng thời tin tưởng ông ca đã lo chạy án xong.
Đức không bỏ trốn nữa mà quay về Hải Phòng ăn Tết, sinh hoạt bình thường cùng gia đình.
Đến ngày 3 tháng 2 năm 2023, Trương Xuân Đức bị cơ quan an ninh điều tra công an tỉnh Quảng Ninh.
Bắt giữ về hành vi mua bán trái phép hóa đơn.
Sau khi chồng bị bắt, Ngọc Anh đến nhà ông Ca hỏi về việc đã lo chạy tội rồi.
Mà chồng mình vẫn bị bắt và xin lại số tiền 35 tỷ đồng.
Nhưng ông ca không trả lại tiền, còn mắng và đuổi Ngọc Anh về.
Ngày 7 tháng 2, Ngọc Anh bị cơ quan điều tra bắt giữ về hành vi mua bán trái phép hóa đơn.
Chứng từ thu nộp ngân sách nhà nước.
Đến ngày 18 tháng 2 năm 2023, ông Đỗ Hữu Ca bị cơ quan an ninh điều tra công an tỉnh Quảng Ninh khởi tố.
Bắt tạm giam về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Theo cáo trạng, khi bắt giữ khẩn cấp ông Đỗ Hữu Ca, cơ quan công an đã khám xét chỗ ở của ông Ca ở hai địa chỉ.
Tạm giữ nhiều đồ vật, tài sản là tiền Việt Nam đồng và ngoại tệ, trang sức vàng.
Giấy chứng nhận quyền sử dụng đất.
Về nguồn gốc số tài sản trên, ông Đỗ Hữu Ca khai rằng.
Số đồ vật, tài sản trên có được thông qua việc tiết kiệm từ lương trong quá trình công tác trong lực lượng công an.
Do bố mẹ để lại, từ nguồn là quà lễ, Tết của các đơn vị.
Và từ việc kinh doanh dự án bất động sản của cá nhân ông ca và vợ.
Tuy nhiên, theo cơ quan điều tra, nguồn thu từ các hoạt động kinh doanh bất động sản trên.
Không được vợ chồng ông ca kê khai thuế thu nhập cá nhân với cơ quan thuế.
Xác minh của cơ quan điều tra cũng cho thấy, mặc dù những tài sản trên.
Không liên quan đến hành vi phạm tội của Đỗ Hữu Ca và các bị can trong vụ án.
Nhưng việc vợ chồng ông Đỗ Hữu Ca không thực hiện kê khai đóng thuế thu nhập cá nhân.
Về các hoạt động đầu tư kinh doanh dự án, bất động sản liên quan đến những tài sản trên.
Cần phải được tiếp tục xác minh làm rõ.
Ngày 24 tháng 11 năm 2023, cơ quan an ninh điều tra công an tỉnh Quảng Ninh.
Đã tách hành vi không kê khai nộp thuế thu nhập cá nhân.
Của vợ chồng ông ca và toàn bộ đồ vật, tài sản tạm giữ khi khám xét khẩn cấp.
Chỗ ở của bị can Đỗ Hữu Ca để kiểm tra, xác minh, xem xét, xử lý sau.
Trước đó, ngày 3 tháng 2 năm 2023, ông trùm buôn bán hóa đơn Trương Xuân Đức.
Bị công an tỉnh Quảng Ninh bắt giữ về hành vi mua bán trái phép hóa đơn.
Sau khi chồng bị bắt thì vào ngày 7 tháng 2 năm 2023, Nguyễn Thị Ngọc Anh sinh năm.
Bị bắt giữ về hành vi mua bán trái phép hóa đơn.
Chứng từ thu nộp ngân sách nhà nước.
Đến ngày 18 tháng 2 năm 2023, ông Đỗ Hữu Ca bị công an tỉnh Quảng Ninh khởi tố.
Bắt tạm giam về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Theo điều tra, cựu giám đốc công an Hải Phòng Đỗ Hữu Ca đã 4 lần nhận tiền.
Của vợ chồng Đức, Ngọc Anh với tổng số tiền là 35 tỷ đồng với lời hứa chạy án cho vợ chồng Đức.
Tuy nhiên, bị can Ca đã không thực hiện lời hứa và giữ lại số tiền đó.
Sau khi bị bắt giữ, bị can Ca đã nộp lại số tiền trên cho cơ quan công.
Với những hành vi trên, Viện Kiểm sát Nhân dân tỉnh Quảng Ninh đã truy tố bị can Ca.
Về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản liên quan đến 35 tỷ đồng chạy án.
Ông Đỗ Hữu Ca, cựu giám đốc công an thành phố Hải Phòng khẳng định.
Không nhận tiền nhưng đối tượng chạy án cứ để tiền lại trong nhà.
Tổng cộng 4 lần. Ông Đỗ Hữu Ca thừa nhận bị can Ngọc Anh có đến gặp ông tại nhà riêng.
Ở Kênh Giang, huyện Thủy Nguyên, thành phố Hải Phòng.
nói bị điều tra về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản
Về các công ty mà chồng bị can quản lý, đồng thời nhờ ông ca cứu giúp.
Dù vậy, ông ca không thừa nhận việc nhận tiền trên để chạy tội cho Đức mà khai rằng.
Số tiền này là do Ngọc Anh chủ động mang đến để vào trong phòng khách và phòng ngủ ở tầng 1.
Ông ca khai bản thân đã nghỉ hưu nhiều năm, các mối quan hệ không còn nhiều.
Không còn khả năng chạy tội cho Đức và cũng không tác động sử dụng tiền trên để chạy tội cho Đức.
Đối với người đàn ông tên Giang, ông Đỗ Hữu Ca khai có quen biết với một người tên Giang.
Công tác tại công an thành phố Uông Bí, tỉnh Quảng Ninh, nhưng người này cũng đã nghỉ hưu.
Ông Ca và ông Giang thỉnh thoảng liên lạc, gặp gỡ nhưng chưa bao giờ đưa tiền hay tác động nhờ ông Giang chạy tội cho Đức.
Vào thời gian trước Tết Nguyên đán năm 2023 khoảng một tháng, ông Đỗ Hữu Ca và ông Giang có gặp gỡ.
Ăn uống với nhau tại Hải Phòng, nhưng chỉ nói chuyện cuộc sống gia đình, không nhờ vào chạy án cho Trương Xuân Đức.
Tuy nhiên, theo cáo buộc, từ tháng 10 đến tháng 12 năm 2022.
Ngọc Anh đã 4 lần đưa tiền tại nhà riêng cho ông Đỗ Hữu Ca.
Trong đó lần thứ nhất là 10 tỷ đồng, lần thứ hai là 5 tỷ đồng, lần thứ ba là 15 tỷ đồng và lần cuối cùng là 5 tỷ đồng.
Ngoài ra, trong quá trình đưa tiền nhờ ông ca chạy tội, Đức còn bảo con trai nhiều lần đến nhà riêng của ông ca để hỏi han tình hình.
Nhưng tất cả các lần, ông Đỗ Hữu Ca đều trả lời đang lo việc, cứ bình tĩnh yên tâm.
Người con trai của Đức khai trong các lần đến gặp ông ca.
Có lần người này mang theo bản chụp.
Tới công văn của cơ quan an ninh điều tra thu thập hồ sơ liên quan đến các công ty của Đức để ông ca xem lo cho Đức.
Theo cáo trạng, dù đã đưa tiền, cơ quan an ninh điều tra tỉnh Quảng Ninh vẫn điều tra xác minh các công ty của Trương Xuân Đức.
Đến ngày 3 tháng 2 năm 2023, Trương Xuân Đức bị bắt giữ về hành vi mua bán trái phép hóa đơn.
Sau khi Đức bị bắt, bị can Ngọc Anh đã tìm đến nhà ông ca rồi xin lại 35 tỷ đồng.
Tuy nhiên, ông ca không trả lại tiền.
Và đuổi Ngọc Anh về.
Tiếp đó đến ngày 7 tháng 2 năm 2023, Ngọc Anh bị bắt giữ.
Đến ngày 18 tháng 2 năm 2023, ông Đỗ Hữu Ca bị cơ quan an ninh điều tra công an tỉnh Quảng Ninh khởi tố, bắt tạm giam về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.